Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành kế hoạch số 17.
Phát động chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Thời gian thực hiện chương trình từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Đây là giải pháp nhằm kích cầu du lịch nội địa.
Tạo điều kiện để người dân du lịch tới các vùng miền trong cả nước.
Trong bối cảnh sau dịch COVID-19.
Kế hoạch này kỳ vọng thu hút sự vào cuộc tích cực của các địa phương.
Các hãng hàng không, doanh nghiệp liên quan đến du lịch nhằm khôi phục thị trường nội địa.
Đồng thời bảo đảm các quy định, điều kiện về an toàn phòng chống dịch cho khách du lịch.
Người lao động và cộng đồng người dân địa phương.
Đối với các doanh nghiệp, công tác chuẩn bị kích cầu cho du lịch nội địa đã được lên kế hoạch.
Chuẩn bị sản phẩm, quy chế bảo đảm an toàn từ trong dịch COVID-19.
Nó vừa giá trị về chất lượng nhưng mà nó lại có giá cả chi phí phù hợp.
Thậm chí hỗ trợ về các khoản vay, ví dụ như du lịch trả góp.
Du lịch ứng trước, vay trước trả sau.
Mà không lãi suất, ví dụ thế.
Thì tất cả những cái thì mình kích cầu thì mình phải cho người khách được hưởng.
Thì họ tham gia mới nhiệt tình.
Mình vận động chính những khách hàng mà đã đăng ký cái chương trình tour du lịch đi quốc tế.
Từ trước Tết và trong khoảng tháng 1, tháng 2, tháng 3 vừa rồi.
Thì bây giờ sẽ đổi toàn bộ chương trình đó sang chương trình đi du lịch nội địa.
Đấy là đầu tiên là về cái hành động với khách hàng.
Thứ hai nữa đó là các sản phẩm chương trình.
Thì hiện tại bên mình đã chuẩn bị một số các sản phẩm.
Ví dụ như là Hành trình xuyên Việt.
Công ty của chúng tôi thì cũng đã bán được là khoảng tầm là gần 100 khách hàng.
Tuy là cái lượng thì nó cũng chưa phải nhiều.
Và nó cũng chỉ đạt là khoảng 15-20% so với cả cùng kỳ của năm ngoái thôi.
Nhưng mà đây là một cái tín hiệu rất là vui.
Bên cạnh những tín hiệu đáng mừng về nhu cầu du lịch nội địa.
Tuy nhiên, để ngành du lịch nhanh chóng bật dậy sau dịch Covid-19.
Yếu tố đoàn kết là rất quan trọng.
Bởi du lịch là sản phẩm liên ngành, liên vùng, tổng hợp của các dịch vụ khác nhau.
Và đặc biệt là sự hỗ trợ của nhà nước để tạo ra sự đồng bộ.
Không chỉ vì giá mà nó phải chất lượng.
Ở đây thì cần cái sự an toàn.
Thì rất cần sự tham gia ngay từ đầu của ngành y tế, ngành bảo hiểm.
Để thiết kế những cái tour thời gian vừa đủ.
Và cái mức giãn cách hợp lý để mà vừa thưởng thức được hưởng thụ.
Nhưng cũng là an toàn.